Người lao động làm việc trong doanh nghiệp nhỏ và vừa khi tham gia các khóa đào tạo nghề sẽ được miễn phí học phí đào tạo.
Nhưng tối đa không quá 2 triệu đồng một người một khóa học.
Đó là một trong những nội dung của thông tư 49/2019 của Bộ Chính trị về hướng dẫn, quản lý và sử dụng kinh phí ngân sách nhà nước.
Hỗ trợ phát triển nguồn nhân lực cho doanh nghiệp nhỏ và vừa được Bộ Tài chính ban hành vừa qua.
Theo đó, người lao động làm việc trong doanh nghiệp nhỏ và vừa khi tham gia khóa đào tạo nghề được miễn chi phí đào tạo.
Nhưng tối đa không quá 2 triệu đồng một người một khóa học và mỗi người chỉ được hỗ trợ một lần nếu đáp ứng các điều kiện.
Như đã làm việc trong doanh nghiệp nhỏ và vừa tối thiểu 6 tháng liên tục, không quá 50 tuổi đối với nam, 45 tuổi đối với nữ.
Các chi phí còn lại để tham gia khóa đào tạo nghề do doanh nghiệp và người lao động thỏa thuận.
Bao gồm phần chênh lệch trong trường hợp chi phí đào tạo nghề do cơ sở đào tạo quy định cao hơn 2 triệu đồng.
Tiền ăn, đi lại và các chi phí phát sinh khi học viên tham gia khóa đào tạo. Thông tư có hiệu lực thi hành kể từ ngày 23 tháng 9 năm 2019.